Để tăng cường cơ giới hóa trong sản xuất nông lâm nghiệp, những năm qua, số lượng máy móc chuyên dụng được người dân tại Bắc Kạn sử dụng ngày càng tăng nhanh.
Bên cạnh hiệu quả trong sản xuất, người dân đua nhau hoán cải các loại đầu máy kéo, lắp thêm các thùng chở hàng cồng kềnh khi tham gia giao thông trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ, đường liên xã, gây mất an toàn giao thông.
Nguy hiểm là như vậy, nhưng hiện vẫn chưa có chế tài nào để quản lý hiệu quả các loại xe này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Những chiếc xe lưu thông với tốc độ khá cao như thế này đã trở nên quen thuộc với người dân xã Bình Trung, huyện Chợ Đồn.
Đây là chiếc xe hoán cải sử dụng đầu máy kéo để làm đất trong nông nghiệp, được gắn thêm thùng để chở gỗ.
Loại xe này người dân hay gọi là xe tắc tơ, gồm hai bộ phận chính là đầu kéo và thùng chở hàng.
Nhiều chủ xe cho biết nếu cơi nới, tối đa mỗi xe có thể chở được gần 6 mét khối gỗ.
Thống kê chưa đầy đủ cho thấy hiện ở xã Bình Trung có khoảng 200 chiếc xe tắc tơ.